Một đối tượng vừa mua bán trái phép chất ma túy lại vừa mang theo vũ khí nóng ở khu vực biên giới.
Đã bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Theo đó, Lầu Nỏ Già sinh năm 1968, trú tại xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 206 viên ma túy tổng hợp, 3 súng tự chế.
Trong đó có một súng tự chế bắn đạn AK, một súng tự chế bắn đạn ria và một súng tự chế bắn đạn bi.
Và 4 viên đạn ak, 20 viên đạn bi.